Từ ngày 6 tháng 4 đến nay, tỉnh Ninh Bình đã tổ chức bàn giao 1.033 công dân hoàn thành thời gian cách ly tập trung 14 ngày tại 4 đơn vị quân đội đóng trên địa bàn.
Hiện Ninh Bình vẫn còn 1.009 công dân đang thực hiện việc cách ly tại địa phương.
Các công dân được khuyến cáo tự cách ly thêm thời gian 14 ngày và thực hiện tốt các khuyến cáo của Bộ Y tế đưa ra.
Tại Khánh Hòa, sáng ngày 9 tháng 4, 171 công dân Việt Nam về từ châu Âu đã hết hạn cách ly theo quy định.
Trước đó, 602 người khác trở về từ các nước có dịch cũng hoàn thành cách ly y tế, khỏe mạnh trở về với gia đình.
Trước khi trả về địa phương, qua thăm khám, tất cả công dân đều khỏe mạnh, có hai lần âm tính với SARS-CoV-2 và không ai bị sốt.